Nhằm phục vụ cho giải đua xe F1 tại Mỹ Đình, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa báo cáo thành phố về phương án cấm đường.
Tại khu vực 1, khu vực tổ chức giải đua, cấm toàn bộ các phương tiện lưu thông một phần các tuyến đường gồm đường Đỗ Xuân Hợp, đường Tân Mỹ, đường Lê Đức Thọ, đường Vườn Cam, đường Mễ Trì, đường Lê Quang Đạo, đường Châu Văn Liêm, các đoạn ngõ giao cắt với đường Lê Quang Đạo, Lê Đức Thọ.
Khu vực 2 cấm tất cả các phương tiện xe tải có khối lượng chở hàng trên 3,5 tấn, xe khách trên 9 chỗ lưu thông trên tuyến đường thuộc phạm vi hạn chế được giới hạn bởi các tuyến đường từ nút giao Mai Dịch, Phạm Hùng, đường gom đại lộ Thăng Long hướng đi Hòa Lạc, Miêu Nha, Xuân Phương, nút giao 70 mới trở vào trung tâm giải đua, khu vực sân vận động Mỹ Đình.
Trong thời gian tổ chức sự kiện từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 tháng 4, Hà Nội cấm toàn bộ các phương tiện xe tải lưu thông trên tuyến đường Hồ Tùng Mậu, Cầu Diễn, đoạn từ nút giao Mai Dịch đến đoạn nút giao đường 70 mới.
Các phương tiện xe buýt, xe phục vụ sự kiện có phù hiệu, xe vệ sinh môi trường, xe đưa đón học sinh được phép hoạt động.
Từ 23 h đến 5 h sáng hôm sau, các phương tiện xe tải có khối lượng chở hàng từ 3,5 tấn trở xuống.
Xe khách trên 9 chỗ được phép hoạt động trên các tuyến đường thuộc phạm vi hạn chế được giới hạn bởi các tuyến đường từ nút giao Mai Dịch, Phạm Hùng, đường gom Đại lộ Thăng Long, Miêu Nha, Xuân Phương, nút giao đường 70 mới trở vào trung tâm giải đua, khu vực sân vận động Mỹ Đình.
Trong thời gian vừa qua, người dân ở huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã liên tục phản ánh về tình trạng xuống cấp của một số tuyến đường huyết mạch.
Điều đáng nói là Nghi Xuân là huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Hà Tĩnh, thế nhưng tiêu chí giao thông vẫn còn nhiều điểm chưa được hoàn thiện.
Thực trạng này đã và đang gây mất an toàn, dẫn đến nguy cơ tai nạn giao thông cho người dân mỗi khi lưu thông qua các tuyến đường này.
Đây là tuyến đường huyết mạch nối từ quốc lộ 8B xuống khu du lịch Xuân Thành.
Tuyến đường này hiện đã bị xuống cấp và hư hỏng nghiêm trọng.
Hàng trăm ổ voi, ổ gà như răng bẫy người đi đường.
Còn tại tuyến đường nối liền ba xã Xuân Hải, Xuân Yên và Xuân Thành, hiện mặt đường đã xuất hiện các hố tạo thành những vũng nước sâu nguy hiểm.
Người dân cho biết nguyên nhân khiến đường xuống cấp là do có nhiều xe trọng tải lớn lưu thông qua đây cả ngày lẫn đêm.
Thì ở đây là ngập nước, các anh cứ nhìn thấy là như vậy là dân người ta phải dùng những khúc gỗ, những bao cát để đắp lại để khỏi nước vào nhà. Đường là vừa người bị tai nạn này, rồi là nước qua nhà họ này, mà kêu bao nhiêu lần cũng thấy nước chứ cả, thế tức là lầnนี้lần khác là có bụi này, rồi nước ngập này, chúng tôi một lần mưa là coi như chúng tôi phải ra đắp đê để tạt nước trong nhà ra. Theo tìm hiểu của phóng viên, vào tháng 6 năm 2019, tỉnh Hà Tĩnh đã có quyết định bố trí ngân sách 7 tỷ đồng để nâng cấp giai đoạn đầu cho tuyến đường nói trên.
Theo đó, Ủy ban nhân dân huyện Nghi Xuân cũng đã báo cáo kết quả thẩm định dự án nâng cấp tuyến đường này, nhưng đến nay vẫn chưa được phê duyệt.
Theo phản ánh của cử tri thì nó xuống cấp, thì sau đó thì huyện đã cho kiểm tra và sau đó là cũng cả báo cáo Ủy ban tỉnh.
Hy vọng trong thời gian sắp tới thì là được sự quan tâm của tỉnh để là sớm triển khai phê duyệt một số cái tuyến đường mà đã xuống cấp.
Liên quan đến vấn đề này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cho biết hiện do chưa cân đối được nguồn ngân sách nên chưa thể triển khai nâng cấp tuyến đường này.
Trong bối cảnh tuyến đường đang bị xuống cấp như hiện nay, người dân trông chờ vào những giải pháp kịp thời của cơ quan chức năng để giảm thiểu nguy cơ tai nạn giao thông.
Trong thời gian vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh liên tục ghi nhận nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến các loại xe tải, xe container dừng đỗ không đúng quy định, nhất là tại các tuyến đường vành đai.
Tình trạng này dù đã được cơ quan chức năng thường xuyên kiểm tra xử lý, nhưng đến nay vẫn còn tái diễn và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.

tình trạng này dù đã được cơ quan chức năng thường xuyên kiểm tra xử lý nhưng đến nay vẫn còn tái diễn và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông